Nếu như trước đây, trẻ mắc bệnh não thiếu oxy, thiếu máu cục bộ áp dụng bằng phương pháp thông thường, tỷ lệ để lại di chứng có thể lên tới 40%.
Thì giờ đây con số này đã giảm chỉ còn khoảng 10% khi được áp dụng phương pháp hạ thân nhiệt chủ động.
Tuy nhiên, các trường hợp áp dụng phương pháp hạ thân nhiệt chủ động cần tái khám định kỳ 2 tháng một lần trong năm đầu tiên.
Và 6 tháng một lần trong năm thứ hai để trẻ có cơ hội ngoài việc được bác sĩ tư vấn cho sự phát triển bình thường.
Thì trẻ còn được phát hiện sớm nhất những dấu hiệu bất thường do hậu quả của sinh ngạt gây ra.
Từ đó, bác sĩ có hướng điều trị tốt nhất cho sự phát triển của trẻ trong tương lai.
Quý vị và các bạn thân mến, có thể thấy việc áp dụng thành công kỹ thuật cứu sống trẻ sơ sinh.
Bằng phương pháp hạ thân nhiệt chủ động đối với trẻ bệnh thiếu oxy, thiếu máu não cục bộ có ý nghĩa rất lớn.
Nó mang đến niềm vui, niềm hy vọng cho nhiều cặp vợ chồng đã, đang và sắp có ý định sinh con.
Và hy vọng rằng thời gian tới phương pháp này sẽ được áp dụng rộng rãi ở tất cả các bệnh viện trên cả nước.
Để các bệnh nhi sơ sinh được cấp cứu sớm nhất trong thời gian vàng quy định.
Giúp ngăn chặn các di chứng về não cũng như giảm tỷ lệ tử vong ở trẻ sơ sinh.
Góp phần xây dựng một thế hệ tương lai khỏe mạnh và chất lượng.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Sức khỏe và Cuộc sống tuần này của chúng tôi xin được kết thúc.